Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Nam đã vận động đối tượng Trần Gia Long sinh năm 1990.
Hiện ở tổ 1 phường Quang Trung, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam ra đầu thú về hành vi buôn bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 27 tháng 4 năm 2021, các lực lượng chức năng công an tỉnh Hà Nam đã bắt quả tang 19 đối tượng.
Đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại địa bàn phường Hai Bà Trưng, thành phố Phủ Lý.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, cơ quan công an xác định Trần Gia Long đã bán trái phép chất ma túy.
Cho một đối tượng trong nhóm để tổ chức bay lắc. Căn cứ các tài liệu thu thập được, cơ quan công an đã ra quyết định.
Khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Gia Long, nhưng đối tượng đã bỏ trốn.
Vào ngày 18 tháng 10, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Nam ra quyết định.
Truy nã về tội buôn bán trái phép chất ma túy đối với Long. Sau khi được tuyên truyền vận động gia đình thuyết phục.
Long đã đến cơ quan công an đầu thú để được hưởng lượng khoan hồng của pháp luật.